trong hai mươi bốn giờ qua toàn thế giới đã ghi nhận một bốn trăm sáu mươi một trăm ba mươi ba ca mắc mới

theo trang thống kê worldometer info tính đến tám giờ ngày ba tháng ba giờ việt nam
thế giới ghi nhận tổng cộng bốn trăm bốn mươi một trăm mười hai một trăm hai mươi chín ca mắc covid mười chín
Thông tin từ Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết, phòng cảnh sát.
số bệnh nhân đã bình phục là ba trăm bảy mươi hai tám trăm ba mươi hai bảy trăm ba mươi một người
trong khi vẫn còn bảy mươi sáu hai mươi ba bệnh nhân đang phải điều trị tích cực
mỹ vẫn là nước bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất

ấn độ ghi nhận số ca mắc nhiều thứ hai thế giới bốn mươi hai chín trăm bốn mươi bốn bảy trăm sáu mươi một ca

sáu trăm năm mươi mười hai ca tử vong
Toàn thế giới đã ghi nhận 1.460.133 ca mắc mới. Trong đó Hàn Quốc có số ca mắc mới cao nhất với 219.237 ca, tiếp theo là Đức với 198.457 ca. Theo trang thống kê Worldometer.info, tính đến 8 giờ ngày 3 tháng 3 giờ Việt Nam, thế giới ghi nhận tổng cộng 440.112.129 ca mắc COVID-19.
trong đó hàn quốc có số ca mắc mới cao nhất với hai trăm mười chín hai trăm ba mươi bảy ca
Tiếp theo là Đức với 198.457 ca.
Văn phòng Thủ tướng Hàn Quốc thông báo.
Theo kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên cho thấy.
Thủ tướng Kim Bok yum đã dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và đang chờ kết quả xét nghiệm PCR tại nhà riêng.
Thủ tướng Kim Bok yum được cho là đã xuất hiện.
Một số triệu chứng COVID-19 sau chuyến thăm thành phố Daegu hôm 28 tháng 2.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh tiếp tục diễn biến tích cực.
Mỹ và nhiều nước châu Âu đang từng bước nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Làn sóng COVID-19 nghiêm trọng chưa từng có ở Hồng Kông, Trung Quốc.
Đã gây áp lực mạnh lên hệ thống y tế và tâm lý người dân bị cách ly.
Theo tờ SCMP, mới đây trên mạng xuất hiện một đoạn video lan truyền rộng rãi.
Ghi lại cảnh một phụ nữ quẫn trí tại một địa điểm cách ly cộng đồng.
Ở Penny Base trên đảo Lantau.
Người này hét vào mặt các nhân viên bảo vệ khu vực cách ly.
Tôi phát điên lên mất.
Và tuần trước đã có 4 người định tự tử chỉ trong khoảng thời gian 27 giờ.
Tại Penny's Bay.
Cảnh sát và nhân viên cứu hỏa đã được gọi đến để khuyên can.
Một người phụ nữ 59 tuổi đang dọa nhảy lầu.
Trong khi đó, một người đàn ông đã phản đối bằng cách ngủ bên ngoài khu cách ly.
Vì không được hỗ trợ cấp thuốc điều trị bệnh mãn tính.
Khi nhắc tới hàng loạt vụ định tự tử tại Penny's Bay.
Giáo sư Pornchip Silfai.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Phòng chống tự tử.
Tại Đại học Hồng Kông HKU cho biết.
Đó là phần nổi của vấn đề, sức khỏe tâm thần nói chung và không tốt.
Còn tiến sĩ Judith Bland, tác giả bài báo khoa học đầu tiên.
Về tác động của đợt cách ly bắt buộc dài nhất thế giới vào năm 2021 cho biết.
Cách ly kéo dài có tác động tiêu cực sâu sắc đến sức khỏe tinh thần của con người.
Bà nói, ở Hồng Kông, mọi người không được kiểm tra vấn đề sức khỏe tâm thần.
Trước khi họ đi cách ly bắt buộc.
Trước đó, trong đợt bùng phát SARS.
Hội chứng hô hấp cấp tính nặng ở Hồng Kông vào năm 2000.
Số vụ tự tử đã gia tăng.
Các chuyên gia cho rằng chúng ta chưa thực sự hiểu được tác động tâm lý và xã hội của COVID-19.
Theo bà Blaine, ngoài COVID-19, tâm lý lo lắng vì xa gia đình khi phải đi cách ly ở Penny's Bay.
Khiến nhiều người tiềm ẩn nguy cơ tự tử rất cao.
Các chuyên gia lo lắng về vấn đề tâm thần ở những người phải cách ly.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát mạnh ở Hồng Kông.
Hồng Kông ghi nhận 55.353 ca mắc mới.
Ngày 2 tháng 3, mức cao chưa từng có kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Trưởng đặc khu bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Chính quyền thành phố sẽ nỗ lực hết sức để đảm bảo cung cấp thực phẩm tươi sống.
nhu yếu phẩm hàng ngày cũng như đáp ứng nhu cầu xã hội cho người dân.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga khẳng định.
Hồng Kông sẽ thực hiện xét nghiệm bắt buộc toàn dân trong 3 tháng.
Không phong tỏa toàn thành phố.
Nhưng sẽ thực hiện các biện pháp nhằm giảm thiểu đáng kể dòng người lưu thông.
Chính quyền Hồng Kông sẽ cung cấp đầy đủ thông tin trước khi chính thức tiến hành xét nghiệm toàn dân.
Bà đồng thời nhấn mạnh.
Mọi hành động đều sẽ quan tâm đến vai trò Hồng Kông là trung tâm tài chính quốc tế trong kết nối với thế giới.
Phải tính đến hoạt động của các thành phần kinh tế và tác động hàng ngày đối với người dân.
Kêu gọi công chúng không quá lo lắng.
Người đứng đầu chính quyền đặc khu cũng thừa nhận rất khó ước tính Hồng Kông sẽ ghi nhận.
Bao nhiêu ca bệnh sau đợt xét nghiệm bắt buộc toàn dân.
Số ca nhiễm mới được xác nhận ở Hồng Kông đã lên tới hàng chục nghìn ca mỗi ngày.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ không có đủ chỗ cách ly cho bệnh nhân và người tiếp xúc gần.
Vì vậy, các cơ quan chức năng sẽ phải phân chia và giải quyết hợp lý, hỗ trợ việc điều trị tại nhà.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Hầu hết các quốc gia vùng lãnh thổ đều có xu hướng gia tăng số ca mắc và tử vong.
Đây là một thực trạng đáng báo động toàn cầu.
Dịch bệnh đã làm ảnh hưởng không chỉ đến sức khỏe và tính mạng của người dân trên thế giới.
Mà còn dẫn đến nền kinh tế đang bị đình trệ nghiêm trọng.
Hy vọng mỗi chúng ta đều biết tự bảo vệ sức khỏe bản thân bằng việc tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật gửi đến quý vị những thông tin mới nhất về COVID-19.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.